Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Tuấn, trú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra vào tối ngày 8 tháng 12 năm 2023, trong lúc nhậu giữa Nguyễn Ngọc Tuấn và Tô Văn Ân xảy ra xô xát đánh nhau.
Tuấn dùng con dao bấm bằng kim loại mang theo trong người, đâm nhiều nhát vào vùng đầu và người Ân gây thương tích nặng.
Sau khi đâm Ân gây thương tích thì Tuấn đi về nhà. Riêng Ân được mọi người đưa đi cấp cứu và điều trị tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 10%.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định.